Tổng quan, đặt yêu cầu trẻ phải biết bơi, học ở trường hay tự học, lập cảnh báo khu vực trẻ thường bơi, bơi phải có áo phao. Cư dân mạng cho rằng bơi là kỹ năng cơ bản cần thiết nhất để trẻ phòng tránh tai nạn đuối nước. Tuy nhiên, hầu hết các hoạt động dạy bơi cho học sinh vẫn chưa mang lại hiệu quả như mong đợi.
Một số trường tiểu học tại các thành phố lớn đã thực hiện thí điểm dạy bơi cho học sinh nhằm phổ cập bơi lội.
Tuy nhiên, việc tổ chức các buổi học bơi trong trường gặp nhiều khó khăn khi thiếu hồ bơi và giáo viên phụ trách.
Điều này càng trở nên khó khăn hơn tại các khu vực nông thôn.
Nếu ngay từ mẫu giáo các em học sinh được học bơi trong môn thể dục.
Thì nạn đuối nước sẽ không trở thành nỗi đau đớn của hàng trăm gia đình mỗi năm.
Đau lòng quá, cần lập biển báo, rào chắn để cấm bơi lội ở những địa điểm tự phát này.
Việt Nam là quốc gia biển, chưa kể sông, đầm, hồ, ao.
Mặt nước biển của Việt Nam chiếm 3 phần tư tổng diện tích.
Kỹ năng bơi nên chăng bắt buộc phải có ở người Việt tương lai?
Tuy vậy, nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc hướng dẫn trẻ về nơi chơi, cách chơi một cách an toàn.
Mới là điều phải đặt lên hàng đầu.
Thực tế cho thấy, việc trang bị kỹ năng ứng phó khi gặp sự cố cho trẻ.
Đặc biệt là ở các vùng nông thôn, vùng có điều kiện kinh tế khó khăn.
Vẫn chưa được chú trọng đúng mức.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường giáo dục, giám sát.
Việc rèn luyện, bồi dưỡng những kỹ năng cơ bản trong cuộc sống cho trẻ là cực kỳ quan trọng.
Ở Vũng Tàu, căng băng rôn khẩu hiệu phòng chống đuối nước khá nhiều.
Kéo dài từ đầu hè đến nay.
Nhưng quan trọng là dạy các em kỹ năng chơi ở những nơi có sông hồ.
Bên cạnh dạy bơi, nhà trường cần đưa nội dung cảnh báo phòng chống đuối nước vào học đường.
Cách xử lý khi rơi xuống nước.
Hành động vậy mới mong giảm được những nỗi đau mất con trẻ vì đuối nước.
Mặc dù cho con đi học bơi và biết bơi.
Nhưng mình vẫn phải trông nom quản lý.
Chứ vẫn không dám để cho con tự bơi mà không có sự quản lý kèm cặp của người lớn.
Đuối nước hoàn toàn phòng tránh được.
Từ sự quan tâm và hành động thiết thực của mỗi gia đình cá nhân.
Hơn ai hết.
Bố mẹ, người thân hay thầy cô giáo cần tăng cường giám sát trẻ em.
Tạo điều kiện để các con được học bơi an toàn.
Và học các kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Học cách chủ động bảo vệ bản thân trong tình huống xấu.
Để các em có một mùa hè vui.